Lớp học đôi lúc chòng chành theo những cơn gió và những tia nắng mặt trời cứ liên tục nhảy múa xuyên qua những tấm phên thay cho những bức tường gạch.
Vâng, đây chính là một trường học trên thuyền.
Gọi là trường học cũng chẳng sai.
Ngoài lớp học, ở đây còn có cả thư viện và khu vui chơi cho học sinh.
Giờ đây những ngôi trường di động kiểu này rất phổ biến ở Bangladesh, giúp cho việc học hành của hơn 70.000 đứa trẻ không bị gián đoạn vào mùa nước lũ.
Các thảm họa tự nhiên như lũ lụt, lốc xoáy, lở đất thường xuyên xảy ra. Chương trình Môi trường Liên Hợp Quốc UNEP dự đoán đến giữa thế kỷ 21, hơn 25 triệu người dân ở quốc gia Nam Á này có thể sẽ mất nhà cửa và trở thành những người tị nạn khí hậu.
Khi các con sông và nước biển dâng nuốt dần các làng mạc và thị trấn.
Vào mùa mưa hàng năm, hơn 1/5 diện tích đất liền ngập chìm trong nước, biến nhiều ngôi làng trở thành ốc đảo và đương nhiên, việc học hành của những đứa trẻ cũng bị gián đoạn trong thời gian dài.
Đó chính là nỗi trăn trở của anh Mohamed Rezvan.
Nếu học sinh không thể đến trường thì trường học sẽ tìm đến chúng.
Ý tưởng về trường học nổi của tôi chỉ đơn giản vậy thôi. Tôi không muốn vì điều kiện khách quan mà những đứa trẻ bị bỏ lỡ việc học hành.
Tôi vừa là kiến trúc sư, vừa là nhà bảo trợ, vừa là giám đốc điều hành của những ngôi trường di động trên sông.
Hơn ai hết, anh Rezvan hiểu rằng việc học vừa là quyền lợi, cũng là con đường để giúp những đứa trẻ ở Bangladesh có thể thoát khỏi đói nghèo.
Vậy là hệ thống trường học nổi Siu Lai ra đời như vậy.
Thậm chí, đối với nhiều trẻ em, đây là cơ hội duy nhất để các em được đi học và nuôi dưỡng ước mơ.
Mỗi ngày, hàng chục ngôi trường như thế này đến tận các ngôi làng để đón học sinh, giống như những chiếc xe buýt.
Và khi lớp học đã đủ sĩ số, con thuyền sẽ neo lại đâu đó và lớp học bắt đầu.
Ngôi trường được xây dựng không chỉ nhằm mục đích truyền đạt kiến thức mà còn mang đến niềm vui tới trường và tạo hứng thú học tập cho học sinh.
Tôi muốn bọn trẻ hào hứng.
Chờ đợi con thuyền đến mỗi ngày.
Đó phải là nơi mang đến cho những đứa trẻ khoảng thời gian bổ ích.
Để xây dựng một ngôi trường nổi như thế này, anh Rezvan phải bỏ ra khoảng 18.000 đô la Mỹ với thời gian từ 3 đến 4 tháng.
Thêm vào đó là 6.500 đô la mỗi năm cho chi phí lương của giáo viên, nhiên liệu và nhiều chi phí khác.
Cùng với sự hỗ trợ của các tổ chức quốc tế, hiện giờ hệ thống trường nổi Sihulize đã có 23 thuyền.
Với khoảng 200 nhân viên, trong đó có 61 giáo viên, 48 thuyền viên chính thức và hàng trăm tình nguyện viên khác nữa.
Cháu rất thích học ở trường nổi.
Vào mùa mưa chỗ nào cũng ngập nước.
Chúng cháu chẳng thể ra khỏi nhà, ngoại trừ những lúc học trên thuyền như thế này.
Trẻ em học trên thuyền ở độ tuổi từ 6 đến 10 tuổi.
Chúng tôi dạy các em tiếng Bengali, tiếng Anh, toán và vẽ.
Tất cả đều miễn phí.
Trường học nổi cũng thu hút nhiều bé gái đi học hơn vì các phụ huynh cảm thấy yên tâm hơn khi có thuyền đến tận cửa đón con mình đi học rồi lại trả về tận nơi sau mỗi buổi học.
Trường học trên bờ thì thường cách xa nhà, việc học khá vất vả đối với các em nhỏ.
Dù được thiết kế dựa trên việc cải tiến kiểu thuyền gỗ truyền thống, song nó vẫn có đủ khu vui chơi, phòng đọc sách và máy tính.
có lẽ bạn thắc mắc điện ở đâu để vận hành những chiếc máy tính này
điện ở đâu để vận hành những chiếc máy tính này
Vận hành những chiếc máy tính trên thuyền.
Câu trả lời là đây, những tấm pin hấp thụ năng lượng mặt trời nằm trên mái thuyền.
Lượng điện tạo ra từ những bản pin năng lượng mặt trời này còn được dùng để sạc đèn tích điện mà các em học sinh mang theo.
Nhờ đó buổi tối về nhà, các em có ánh sáng để tiếp tục công việc ôn luyện kiến thức học được trên lớp.
Chúng tôi đặt mục tiêu có 100 phòng học và phòng khám nổi trong 5 năm tới để phục vụ khoảng 100.000 người.
Hàng triệu người dân ở quốc gia nằm thấp hơn mực.
Nước biển này đang buộc phải thích nghi với lũ lụt, nước biển dâng và thời tiết cực đoan ngày càng diễn biến phức tạp.
Ngoài việc mang đến ánh sáng tri thức cho các em nhỏ, những ngôi trường nổi còn giúp xóa mù chữ cho chính các bậc phụ huynh.
Trên những con thuyền này, họ còn được hướng dẫn về cách làm nông nghiệp bền vững, về thị trường, về dinh dưỡng.
Hay thích nghi với biến đổi khí hậu, thậm chí là hiểu hơn về quyền của phụ nữ.
Tôi thường tham gia các lớp học này để.
Học cách trồng rau và cây trái, về các công nghệ mới. Trước đây chẳng có ai dạy cho tôi cả.
Tôi còn học cả lớp kế toán cơ bản để biết cách quản lý chi tiêu trong nhà.
Tôi đã tiết kiệm được một khoản tiền nho nhỏ đủ để mua 5 con dê.
Năm, tổ chức Sihulais do anh Mohamed Redwan sáng lập đã đoạt được giải thưởng tiếp cận trường học.
Với số tiền thưởng trị giá 1 triệu đô la Mỹ từ quỹ Bill and Melinda Gates.
Năm 2012, tổ chức Sea Life còn nhận được thêm giải thưởng hành động vì môi trường của Liên Hợp Quốc.
Siholai đã giúp chuyển đổi các tuyến đường thủy trong khu vực từ trở ngại thành hành lang cho giáo dục, thông tin và công nghệ.
Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc đã vinh danh tổ chức She Who Lies bằng giải xích đạo và lời đề từ như vậy.
Sáng kiến trường học nổi của anh Rezwan cũng đã được một số nước thường xuyên có bão lụt như Campuchia, Nigeria, Philippines, Zambia áp dụng theo. Từ ý tưởng về ngôi trường nổi, chúng tôi muốn phát
Là nhờ hệ thống sàn làm từ hàng trăm chiếc thùng nhựa.
Về cơ bản, những ngôi trường nổi ở Nigeria đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ phổ biến ứng dụng các biện pháp bảo vệ môi trường.
Thông qua tái chế rác thải nhựa và sử dụng năng lượng mặt trời, một nguồn tài nguyên tự nhiên vốn rất dồi dào ở quốc gia này.
Trở lại Bangladesh, những ngôi trường nổi thực sự mang lại sự thay đổi lớn trong xã hội, nhất là ở những vùng nông thôn hẻo lánh.
Còn hàng triệu em nhỏ cần những sáng kiến như vậy để theo đuổi ước mơ và nuôi hy vọng có được một cuộc sống tốt đẹp hơn. Vẫn còn một chặng đường dài phía trước.
Quả thực, không chỉ ngành giáo dục của Bangladesh vẫn còn một chặng đường dài phía trước.
Với 160 triệu dân, 2 phần 3 sống ở vùng nông thôn nghèo khó, thiên tai vẫn là những mối đe dọa lớn đối với mục tiêu bước ra khỏi danh sách các nước chậm phát triển nhất thế giới.
Trong vòng một thập kỷ tới của chính phủ nước này.
Trong 2 thập kỷ qua.
Gần 18 triệu trẻ em đến trường, đạt tỷ lệ hơn 90%. Nhưng số học sinh bỏ học giữa chừng cũng lên tới 4 triệu em.
Bên cạnh đó, những bất ổn trong xã hội, hủ tục lạc hậu khiến nhiều bé gái không có cơ hội được tiếp cận giáo dục một cách đầy đủ.
Là quốc gia có tỷ lệ tảo hôn cao nhất thế giới, 1/3 số cô dâu phải về nhà chồng trước tuổi 15.
Dẫn đến hệ lụy là các cô dâu trẻ phải bỏ học giữa chừng và thường xuyên rơi vào vấn nạn bạo hành gia đình.
Đó mới là cơn bão mạnh mẽ nhất.
Đổ lên đầu những đứa trẻ của quốc gia Nam Á này. Bangladesh có thể sẽ mất thêm một thế hệ các bé gái nữa.